Tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, hơn 8.700 cán bộ công nhân công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco đã đồng loạt ra quân sản xuất đầu năm mới.
Theo kế hoạch năm 2020, Thaco phấn đấu đạt chỉ tiêu doanh số bán hàng trong nước đạt hơn 100.000 xe, bao gồm hơn 70.000 xe du lịch và hơn 30.000 xe tải, xe buýt và minibus, với doanh thu ước đạt 70.000 tỷ đồng.
Đồng thời xuất khẩu hơn 1.200 xe các loại với tổng giá trị xuất khẩu ô tô đạt trên 50 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, năm 2020, công ty sẽ xuất khẩu 150.000 tấn trái cây với doanh thu ước đạt 2.500 tỷ đồng, chăn nuôi 90.000 con bò thịt, 30.000 con lợn nái và 800.000 con lợn thịt với tổng doanh thu ước đạt 17.000 tỷ đồng.
Năm 2020, Thaco bước vào năm thứ ba thực hiện chiến lược phát triển trở thành tập đoàn công nghiệp đa ngành, trong đó ô tô và cơ khí là chủ lực.
Cùng với các lĩnh vực nông nghiệp, đầu tư xây dựng và ngành hỗ trợ logistics và thương mại dịch vụ.